Trong không khí phấn khởi, tại nhiều địa phương trên cả nước đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng, ngày 3 tháng 3 năm 1959, 30 năm ngày Biên phòng toàn dân, ngày 3 tháng 3 năm 1989 và phát động phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia. Sau đây là ghi nhận tại một số địa phương.
Được thành lập ngày 19 tháng 5 năm 1961, gần 60 năm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã nỗ lực làm tốt nhiệm vụ công tác biên phòng và đấu tranh phòng chống hiệu quả các loại tội phạm trên hai tuyến biên giới.
Đến nay, bên cạnh việc hoàn thành nhiệm vụ tăng dày, tôn tạo hệ thống mốc biên giới giữa hai tỉnh Quảng Nam, Sê Công với 60 cột mốc, lực lượng biên phòng còn gắn bó mật thiết và chăm lo đời sống của nhân dân ở hai tuyến biên giới đất liền, biển đảo.
Từ đó tạo nên sức mạnh tổng hợp, góp phần bảo đảm công tác quản lý, bảo vệ vành đai biên giới yên bình, bền vững.
Những năm qua, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã hoàn thành tốt nhiệm vụ giữ vững chủ quyền an ninh biên giới, góp phần củng cố quốc phòng an ninh, xây dựng khu vực phòng thủ vững chắc, thúc đẩy phát triển kinh tế văn hóa xã hội trên địa bàn.
Trong công tác quản lý, bảo vệ địa bàn, Bộ đội Biên phòng tỉnh đã tích cực tham mưu cho các cấp ủy chính quyền địa phương xây dựng nền biên phòng toàn dân vững mạnh, tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân bằng nhiều hình thức thiết thực và hiệu quả, góp phần nâng cao nhận thức trách nhiệm của các cấp các ngành và toàn dân đối với nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới biển đảo.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên được thành lập vào ngày 25 tháng 8 năm 1965.
Có tiền thân là đại đội an ninh vũ trang Phú Yên, đại đội ra đời trong giai đoạn ác liệt của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Từ đó đến nay, cùng với toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên đã anh dũng chiến đấu, hy sinh, góp phần giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, là lực lượng nòng cốt trong bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên khu vực biên giới biển, đảo của tỉnh và khu vực giáp ranh.
Bên cạnh đó, bộ đội biên phòng còn là lực lượng tại chỗ giúp dân phòng chống giảm nhẹ thiên tai, khắc phục hậu quả bão lụt, triều cường và đánh bắt thủy sản trên biển.
Bình Phước là địa phương đầu tiên trong cả nước hoàn thành việc cắm mốc biên giới trên tuyến Việt Nam Campuchia với 28 cột mốc chính và 353 cột mốc phụ, trong đó có sự đóng góp không nhỏ của lực lượng bộ đội biên phòng.
Cùng với nhiệm vụ bảo vệ và giữ gìn an ninh biên giới quốc gia, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước còn tích cực tham gia phát triển.
Kinh tế, văn hóa xã hội, củng cố cơ sở chính trị quốc phòng an ninh ở các huyện xã biên giới. Nhiều chương trình giao lưu hợp tác như tổ chức họp định kỳ giữa lãnh đạo tỉnh với lãnh đạo các tỉnh thuộc Campuchia.
Giao lưu văn hóa văn nghệ thể thao, thăm hỏi các dịp lễ Tết, tìm kiếm cất bốc hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hy sinh ở Campuchia đã mang lại kết quả thiết thực.
Ngay khi mới ra đời, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh vừa triển khai tổ chức thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia, vừa bảo vệ các cơ quan lãnh đạo của tỉnh, huyện, các cơ sở kinh tế, văn hóa trọng yếu.
Đồng thời, Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh còn là những người đi đầu trong vận động dân, lập bản, kiên trì, bền bỉ, bám đất, bám dân, tuyên truyền vận động nhân dân thực hiện đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương củng cố chính trị, phát triển kinh tế xã hội, cải thiện đời sống nhân dân từ vùng sâu, vùng xa đến biên giới, hải đảo và xây dựng phòng tuyến biên phòng toàn dân vững mạnh.